Vào khoảng 1 giờ sáng nay, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bất ngờ đột kích quán karaoke Duyên Hải.
Có địa chỉ số 50 đường Bùi Thị Xuân, phường 2, thành phố Đông Hà, phát hiện 30 đối tượng dương tính với ma túy.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định có 30 trong số 32 đối tượng dương tính với ma túy.
Theo lãnh đạo công an thành phố Đông Hà, hầu hết các đối tượng này còn trẻ tuổi, đến từ nhiều tỉnh thành phố.
Đây là một trong những vụ đột kích quán karaoke phát hiện số lượng lớn đối tượng dương tính với ma túy.
Của công an thành phố Đông Hà trong những năm gần đây.
Hiện tại vụ việc đang được công an thành phố Đông Hà tiếp tục điều tra mở rộng.